Mới đây, hãng taxi Sài Gòn Tourist đã bị Tổng công ty Du lịch Sài Gòn khởi kiện vì hành vi mạo danh thương hiệu.
Đồng thời hãng này và hãng Sài Gòn Chip Taxi đã bị cảng hàng không Tân Sơn Nhất đình chỉ hoạt động.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có công văn gửi Cảng vụ Hàng không miền Nam và Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Về việc tăng cường công tác đảm bảo an ninh, trật tự và xử lý tình trạng xe dù, gian lận cước taxi tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cục Hàng không cho biết, qua thông tin phản ánh của báo chí và các phương tiện truyền thông.
Hiện tình trạng gian lận giá taxi đang diễn ra phức tạp tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Gây mất an ninh, trật tự, ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ tại sân bay và quyền lợi của hành khách.
Để ngăn chặn tình trạng trên, Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Nam làm việc và đề xuất với Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đồn Công an Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức tăng cường công tác kiểm tra, xử lý tình trạng gian lận giá taxi, ép giá khách.
chèo kéo khách, xe dù hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Hiện tại, hai đơn vị taxi, công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Sài Gòn Taxi, Chip Taxi.
Và công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist, Sài Gòn Tourist Taxi đã bị tạm dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Vận tải hành khách bằng xe taxi tại sân bay Tân Sơn Nhất để xử lý các vi phạm liên quan.
Thời gian bắt đầu từ ngày 22 tháng 6 cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nhận đơn khởi kiện của Tổng công ty Du lịch Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên kiện công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist.
Sử dụng trái phép nhãn hiệu độc quyền Saigon Tourist.